Thưa quý vị, mưa lớn những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Ít nhất là đã có 7 người tử vong do mưa lũ tại Lai Châu, Yên Bái và Sơn La.
Ngoài ra thì hàng trăm ngôi nhà bị thiệt hại hư hỏng hoặc bị cuốn trôi.
Đặc biệt, hàng trăm điểm sạt lở trên các tuyến giao thông ở các tỉnh Tây Bắc đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đi lại của người dân.
Các lực lượng chức năng, trong đó có công an, đang nỗ lực khắc phục, phấn đấu thông đường trong thời gian sớm nhất.
Mưa lũ những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề đối với hạ tầng giao thông tại các tỉnh Tây Bắc.
Hiện nhiều tuyến đường liên xã liên bản vẫn đang ách tắc.
Nghiêm trọng nhất là quốc lộ 32 và 279D có nhiều vị trí sạt lở.
Khiến đường từ tỉnh Sơn La qua huyện Mường La và đường từ tỉnh Yên Bái qua huyện Mù Cang Chải đi tỉnh Lai Châu không thể lưu thông.
Các lực lượng chức năng đang nỗ lực khắc phục, phấn đấu thông đường trong thời gian sớm nhất.
Tại tỉnh Lai Châu, ước tính thiệt hại về giao thông do đợt mưa lũ những ngày qua gây ra đã lên tới 11 tỷ đồng.
Đến cuối giờ chiều ngày 7 tháng 8, tất cả các điểm sạt lở trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã cơ bản được đảm bảo giao thông bước 1.
Trong đó gần 20 điểm sạt lở trên quốc lộ 279D tại vùng lũ Than Uyên đã được khắc phục tạm, đảm bảo cho việc đi lại, hỗ trợ người dân vùng lũ.
Tỉnh Yên Bái ngoài ưu tiên cho tuyến quốc lộ 32 với hơn 100 điểm sạt lở, trong đó có 3 vị trí mất đường.
Mỗi vị trí dài khoảng 100 mét.
Huyện Mù Cang Chải là tâm lũ của tỉnh trong đợt này cũng đã huy động máy móc, dân quân và nhân dân sửa chữa.
Khôi phục các tuyến giao thông liên bản liên xã như Khao Mang, Lao Trải, Kim Nội để sớm thông đường phục vụ cho công tác cứu trợ, cứu hộ, khắc phục các thiệt hại khác.
Huyện cũng đã thành lập thêm một đội tìm kiếm cứu nạn người mất tích.
Bởi trên địa bàn có một người mất tích từ chiều tối ngày 6 tháng 8 đến nay vẫn chưa được tìm thấy.